Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 14 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ hai. Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo các địa phương và lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một bộ phận cấu thành quan trọng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một lực lượng vũ trang cách mạng trọng yếu được Đảng, Nhà nước tin tưởng.
Giao nhiệm vụ thực hiện biện pháp vũ trang, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong thời kỳ đổi mới, nhất là những nhiệm kỳ gần đây, lực lượng cảnh sát cơ động ngày càng trưởng thành.
Vững mạnh toàn diện, là lực lượng sung kích đi đầu dấn thân vào những nơi nguy hiểm, khó khăn nhất.
Đấu tranh trực diện với các loại tội phạm nguy hiểm, ngăn chặn, chấn áp kịp thời các hoạt động gây dối.
Bạo loạn, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Những thành tích chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động trong 50 năm qua.
Bắt đầu từ sự giáo dục, rèn luyện, quan tâm đặc biệt, dày công chăm lo, lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, quản lý tập trung thống nhất của nhà nước.
Sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đã anh dũng hy sinh, bị thương.
Những chiến công và sự công hiến, hy sinh của các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Luôn được Đảng, Nhà nước và nhân dân ta tôn vinh, tri ân sâu sắc.
Đồng thời qua đó đã tô thắm thêm biểu tượng cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Tới đây, lực lượng cảnh sát cơ động phải quán triệt sâu sắc, bảo đảm sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự thống lĩnh của Chủ tịch nước, sự thống nhất quản lý nhà nước của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, sự chỉ huy, quản lý trực tiếp của Bộ trưởng Bộ Công an và sự giám sát của nhân dân.
Cùng với đó là tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác huấn luyện, đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát cơ động.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, quan tâm chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Trên nền tảng truyền thống vẻ vang của 50 năm thành lập và trưởng thành, Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn và tin tưởng.
Lực lượng cảnh sát cơ động tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Luôn dũng cảm chiến đấu, sẵn sàng hy sinh, thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Lấy niềm vui, hạnh phúc của nhân dân làm niềm vui, lẽ sống của mình, xây dựng văn hóa, tô thắm thêm hình ảnh cao đẹp.
Của người công an nhân dân bản lĩnh, dũng cảm, nhân văn, có trái tim nóng, cái đầu lạnh, đôi chân vững chắc.
Có bàn tay sạch và biết trọng danh dự, vì danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, như lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú.